Tại Cung Văn hóa Hữu nghị đã tổ chức lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 13 năm 2019.
Tham dự lễ trao giải có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Giải báo chí quốc gia năm 2019.
Tại buổi trao giải, đồng chí Thuận Hữu, Chủ tịch Hội đồng Giải báo chí quốc gia năm 2018 nhấn mạnh.
Qua 13 năm tổ chức, đến nay giải báo chí quốc gia ngày càng được sự tham gia chủ động của các cấp hội.
Các cơ quan báo chí và hội viên nhà báo, cộng tác viên trong cả nước.
Giải năm nay có hơn 120 đơn vị cấp hội và 222 cộng tác viên tham dự 11 loại giải theo quy định.
Trong đó có 57 đơn vị liên tri hội và tri hội trực thuộc.
Đặc biệt, năm nay là năm thứ hai liên tiếp có 63 tri hội nhà báo tỉnh, thành phố tham dự.
Điều này cho thấy các cấp hội và hội viên trong cả nước ngày càng thực sự quan tâm đến giải báo chí quốc gia.
Quá trình chấm chung khảo, hội đồng đã chọn được 106 tác phẩm xuất sắc, gồm 6 giải A, 24 giải B, 42 giải C và 34 giải khuyến khích.